Tình trạng bác sĩ, nhân viên y tế ở các bệnh viện công nghỉ việc là chủ đề mà chúng tôi sẽ nhắc tới trong ít phút tới cùng với sự góp mặt của bà Bùi Thị An, đại biểu Quốc hội khóa 13.
Đường dây ổ nhóm đối tượng chuyên làm giả các loại giấy phép lái xe ô tô, mô tô có quy mô lớn, hoạt động liên tỉnh vừa bị công an Hà Nội đấu tranh bóc gỡ.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội cho biết đơn vị đã phối hợp cùng với các đơn vị nghiệp vụ.
Đồng loạt triển khai 12 tổ công tác tại Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Nam Định, bắt giữ khám xét tại 12 địa điểm có liên quan đến đường dây này và bắt giữ 44 đối tượng.
Bước đầu lực lượng chức năng xác định đường dây này cấu kết với nhau qua các trang mạng xã hội.
Mỗi nhóm đối tượng có vai trò chức năng khác nhau, nhóm chuyên làm giả giấy tờ, nhóm chuyên lên mạng để giao dịch mua bán.
Các đối tượng phân công trách nhiệm cho từng thành viên theo công đoạn.
Trong đó, các đối tượng mua chứng minh nhân dân của những người bị mất, sau đó.
Tài khoản ngân hàng để bị hại chuyển vào.
Khi chuyển vào tài khoản, các đối tượng lập tức rút ra chia nhau theo tỷ lệ công sức đóng góp.
Lực lượng chức năng xác định đường dây tội phạm này hoạt động trong khoảng một năm vừa qua, thu lợi bất chính khoảng 20 tỷ đồng.
Hai đối tượng cầm đầu người Nam Định và thuê nhà tại Hà Nội để hoạt động.
Hiện cơ quan điều tra đang tiếp tục đấu tranh thu thập tài liệu để xem xét xử lý đối với các đối tượng còn lại.
Công an huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa vừa bắt giữ hai đối tượng là Đỗ Văn Đức và Nguyễn Tuấn Dương.
Đều ở xã Thọ Diên, huyện Thọ Xuân về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận do nghiện ma túy nên đã lợi dụng đêm tối.
Thời điểm mà ít người và các phương tiện qua lại.
Hai đối tượng đã đi xe máy đến đường Hồ Chí Minh, đoạn qua các xã Thọ Sương và Xuân Phú.
Dùng mỏ lết để tháo các bộ phận của hệ thống lan tôn chống xô bằng kim loại.
Ước tính thiệt hại gần 20 triệu đồng, mang đi bán lấy tiền mua ma túy sử dụng.
Và hiện công an huyện Thọ Xuân đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Một tụ điểm chứa mại dâm tại quán karaoke 838 thuộc thôn Lương Tràng, xã Liêm.
Xã Liêm Tiết, thành phố Phủ Lý vừa bị công an thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam triệt phá.
Trước đó vào khoảng 22 h 30 phút ngày 31 tháng 3, Công an thành phố Phủ Lý tiến hành kiểm tra hành chính.
Quán karaoke 838 thuộc thôn Lương Tràng, xã Liêm Tiết, thành phố Phủ Lý do Ngô Phú Tuấn, trú tại phường Trần Hưng Đạo, thành phố Phủ Lý làm chủ, phát hiện và bắt quả tang.
Thủy Lệ. Hiện cơ quan công an đang củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật. Thưa quý vị, chương trình giáo dục phổ thông mới ở bậc trung học phổ thông sẽ được bắt đầu triển khai.
Từ năm học 2022 2023 đối với lớp 10 có rất nhiều điểm đổi mới.
Thay vì 13 môn như hiện nay thì học sinh lớp 10 sẽ chỉ học 12 môn.
Trong đó có 7 môn bắt buộc và 5 môn tự chọn.
Sẽ có hơn 100 cách chọn tổ hợp môn.
Điều này không chỉ khiến cho giáo viên mà ngay cả học sinh đều lo lắng.
Đặc biệt là đối với nhiều nhà trường và vấn đề thiếu giáo viên sẽ là hiện hữu.
Ở chương trình lớp 10 mới sẽ có 7 môn học và hoạt động giáo dục bắt buộc.
Ngữ văn, toán, ngoại ngữ 1, giáo dục thể chất, giáo dục quốc phòng và an ninh.
Hoạt động trải nghiệm, hướng nghiệp, nội dung giáo dục của địa phương.
Ngoài ra có các môn học lựa chọn gồm 3 nhóm môn.
Nhóm môn khoa học xã hội, nhóm môn khoa học tự nhiên.
Nhóm môn công nghệ và nghệ thuật.
Theo nhiều giáo viên, nếu tính hết các phương án chọn môn học và chuyên đề.
Thì có thể có đến 108 cách lựa chọn.
Lựa chọn của học sinh.
Số tổ hợp quá nhiều và như vậy không trường nào có thể đáp ứng được.
Theo cô giáo Đỗ Thị Hồng, với phương án lựa chọn môn học như ở chương trình mới.
Thì môn hóa học của cô sẽ thu hút được khá đông học sinh.
Tuy nhiên, điều này cũng sẽ dẫn đến việc có môn học có quá ít học sinh lựa chọn.
Hoặc không có học sinh nào lựa chọn.
Như vậy dẫn đến tình trạng thừa thiếu giáo viên cục bộ.
Đối với bộ môn hóa học thì nó gắn rất là gần gũi với đời sống.
Đấy, cho nên.
Là không thể thiếu hóa học được thì các con sẽ chọn lựa một cách phù hợp.
Còn những bạn mà nó không có nhu cầu đối với lại bộ môn của mình.
Thì cũng sẵn sàng thôi, để cho các con lựa chọn làm sao cho nó phù hợp thôi.
Trong cái chủ trương chung thì cũng sẽ phải làm sao mà nhà trường cũng sẽ phải đưa ra được.
Một cái những cái gọi là phù hợp nhất đối với cái hiện có của nhà trường.
Như vậy thì về mặt sĩ số lớp hoặc là phân chia các công việc.
Thì nó cũng sẽ để cố gắng đảm bảo gần nhất có thể.
Để đạt được cái quy chuẩn cho mỗi một giáo viên.
Nhiều ý kiến cũng cho rằng việc để học sinh lựa chọn môn học ở lớp 10 là chưa phù hợp.
Các em cần có thời gian để nắm vững kiến thức cơ bản ở các môn.
Và việc lựa chọn sẽ là phù hợp nếu được thực hiện ở lớp 11.
Đầu năm lớp 10 mà đã phải đưa ra lựa chọn là xuyên suốt trong 3 năm mình chọn môn gì.
Thì quả thực đây cũng là một khó khăn rất lớn.
Bởi vì học sinh và ngay cả là các anh chị kể cả đã học được qua lớp 10.
10, 11 của chúng ta chương trình hiện tại vẫn có thể thay đổi quyết định.
Giữa việc chọn các cái môn thi vào trung học phổ thông.
Thậm chí đến gần hết lớp 12 rồi anh chị vẫn có thể thay đổi.
Việc cho phép học sinh được chọn môn học theo định hướng nghề nghiệp.
Đang được đánh giá là một bước tiến của chương trình mới, phân hóa dần ở bậc phổ thông.
Tuy nhiên, cùng với đó là nỗi lo bùng nổ số lượng các tổ hợp môn học.
Nếu để học sinh toàn quyền quyết định.
Hiện các nhà trường đều đang đau đầu giải bài toán này.
năm hai nghìn hai mươi tám mươi bác sĩ nghỉ việc tại bệnh viện công trên địa bàn tỉnh đồng nai
Tại các bệnh viện công và cả hệ thống y tế của nhà nước cũng sẽ chịu thiệt thòi. Năm 2020, 80 bác sĩ nghỉ việc tại bệnh viện công trên địa bàn tỉnh Đồng Nai. Trong 3 tháng đầu năm 2021, có 27 bác sĩ bỏ đơn vị công lập tìm nơi công tác mới.
Điều đáng lo ngại là các bác sĩ có trình độ cao.
Được đào tạo trong quá trình công tác tại bệnh viện công lập cũng nghỉ.
Những tỉnh có nhiều bác sĩ nghỉ việc tại bệnh viện công lập.
Chuyển sang bệnh viện tư làm việc, nhiều như Cà Mau, Kiên Giang, Hậu Giang, Vĩnh Long.
Sở Y tế tp hcm cho biết.
Trong 10 tháng của năm 2021, 968 nhân viên y tế đã nghỉ việc.
Năm 2020, con số tương ứng là 597 người.
Những con số này phản ánh phần nào thực tế về áp lực của nhân viên y tế tuyến cơ sở.
Đặc biệt trong đợt dịch Covid-19 kéo dài.
Các chuyên gia y tế cho rằng.
Đây cũng là thực tế xảy ra ở nhiều tỉnh, thành phố trên cả nước trong thời gian gần đây.
Trước làn sóng nghỉ việc ồ ạt tại nhiều bệnh viện công lập trên cả nước.
Thì ngành y tế đã phải cân nhắc giải pháp hiệu quả và thiết thực để giữ chân người tài.
Và trong chuyên mục vấn đề và chính sách sáng ngày hôm nay.
Phóng viên INTV đã có cuộc trao đổi với bà Bùi Thị An, đại biểu Quốc hội khóa 13.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Vâng, có thể thấy những hình ảnh vừa rồi thì đã cho thấy là rất nhiều bệnh viện như ở Cần Thơ.
Đồng Nai hay Thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội thì đều có tình trạng bác sĩ nghỉ việc.
Chuyển từ bệnh viện công sang bệnh viện tư nhân.
Lý do thì đều có những cái nguyên nhân là áp lực công việc, rồi là thu nhập thấp.
Vậy thì bà có nhìn nhận như thế nào về vấn đề này ạ?
Tôi cho đấy là hơi bất bình thường, bởi vì là trước đây chúng ta các anh các chị chuyển công tác.
Chẳng qua chỉ là lý do là hợp lý hóa gia đình, tức là vì xa nhà, về các thứ.
Còn cái lý do để chuyển vì cái chuyện mà bà phải chuyện chuyện nọ chuyện kia thì nó rất là ít.
Nhưng mà gần đây thì là tôi nghĩ là không phải chuyển là ít đâu.
Một vài người mà hàng trăm người ở một bệnh viện lớn thì tôi cho đấy là vấn đề đặt ra.
Thì tôi cho lý do nêu ra một là áp lực công việc là cũng đúng.
Hai là thu nhập thực cũng đúng, nhưng tôi lại còn nghĩ thêm một nguyên nhân nữa.
Tức là giữa cái môi trường làm việc, tức là cái quan hệ giữa các đồng chí lãnh đạo và các cái nhà chuyên môn.
Tức là các y bác sĩ, tôi học đây cũng là nguyên nhân cần phải xem xét.
Bởi vì tôi cho rằng khi một cái đơn vị nào đấy nếu một vài người chuyển đi.
Thì cái tỷ lệ nó không lớn độ không phẩy mấy phần trăm thì không đáng kể và không phải quan tâm.
Có thể đấy là lý do cá nhân của anh thì nhưng mà khi đã cái tỷ lệ nó khá lớn.
Thì là phải đặt ra ngay, ban lãnh đạo ở đơn vị đấy phải đặt ra vấn đề.
Vì sao, vì lý do gì, tại sao lại những người giỏi họ lại ra đi?
Đấy là vấn đề tôi nghĩ là phải đặt ra.
Theo ghi nhận của phóng viên ANTV thì nhiều bác sĩ có chia sẻ rằng.
Ngoài những công việc chuyên môn thì họ còn phải làm rất nhiều các cái việc khác nữa.
Vì vậy là không phát huy được cái năng lực chuyên môn vốn có.
Vậy theo bà cái tình trạng này nó sẽ dẫn đến cái hệ lụy ra sao ạ?
Bây giờ thì có một cái thực tế, tức là đối với các công tác gọi là công tác đoàn thể.
Trong các bệnh viện lớn thì phải nói thẳng là những người có chuyên môn cao.
Cũng vẫn được tín nhiệm.
Cho nên cái chuyện mà đảng viên tín nhiệm cái bầu các anh các chị vào.
Ban Chấp hành Đảng ủy hay làm cái chuyện là đương nhiên.
Chỉ có điều tôi nghĩ là phải tạo điều kiện các anh chị làm nào.
Để cái thời gian mà dành cho cái quản lý nó ít nhất.
Các anh ấy dành nhiều thời gian cho chuyên môn bởi vì các anh các chị là bàn tay vàng.
Cho nên tôi cho là cố gắng tạo điều kiện thôi.
Còn tôi cho đương nhiên là những người giỏi chuyên môn thì bao giờ cũng được tín nhiệm.
Chứ còn nếu mà họ lại chỉ bầu những người không giỏi chuyên môn.
Thì do là cái đơn vị là vị đảng bây giờ lại với cái tổ chức chính trị đấy lại rất là yếu.
Cho nên là đương nhiên chỉ có điều tôi nghĩ là bệnh viện nên tạo mọi điều kiện.
Để các anh các chị mất thời gian tối thiểu nhất cho công tác quản lý.
Còn dành nhiều thời gian kia hoặc là tạo điều kiện người giúp việc.
Các anh các chị thế nào đấy để các anh chị có nhiều thời gian, gần như hết thời gian.
Tập trung cái chuyên môn.
Chứ còn tôi nghĩ là các anh vẫn phải làm thêm một số ít công việc của.
Về xã hội ở trong cơ quan.
Theo ý kiến của nhiều chuyên gia y tế thì họ cũng cho rằng là.
Cần phải tách bạch giữa công việc quản lý hành chính cũng như là chuyên môn.
Có như vậy thì người bác sĩ với toàn tâm toàn ý vào cái công việc chuyên môn của mình.
Và như vậy thì họ cũng sẽ có niềm đam mê hơn trong công việc.
Và họ không rời bỏ cái vị trí đang công tác của mình.
Theo bà nhận định thì như thế nào ạ? Vâng.
trước hết là tôi cũng phải đồng tình
Tức là cái năng lực quản lý và năng lực chuyên môn.
Nó đôi khi nó không đồng nhất với nhau.
Có những người rất giỏi chuyên môn.
Nhưng không có năng lực, năng lực quản lý lại không bằng thế.
nhưng ngược lại có những người có năng lực quản lý
Nhưng lại chuyên môn lại không sâu.
Cho nên cái này tôi lại xin nói lại.
Cái này là cái tài, cái giỏi của các đồng chí lãnh đạo của bệnh viện đấy.
Các đồng chí phải tìm biết cái người sắp xếp đúng.
Các đồng chí về trưởng phòng hành chính quản trị.
Có thể là không phải chỉ cần là một bác sĩ thôi.
Nhưng không cần phải bác sĩ giỏi.
Không cần phải người có bàn tay vàng trong mổ, trong ngoại khoa.
Cũng không cần phải đến những bác sĩ điều trị giỏi.
Cho nên là chỉ cần các đồng chí biết về y.
Và các đồng chí có biết sâu về thủ tục hành chính.
Quản lý hành chính, quản lý hồ sơ lưu trữ.
Rồi sắp xếp công việc lịch, vân vân.
Cho nên tôi nghĩ là cái này là cái tài.
Sắp xếp bố trí và công việc của lãnh đạo viện.
Chứ còn nếu các đồng chí lại lấy một bác sĩ rất giỏi ở ngoại.
Suốt là bao nhiêu người bệnh nhân cũng chỉ đăng ký cái ông ấy cái bà ấy chẳng hạn.
Thì báo chí đã bắt để làm trưởng phòng hành chính.
Hay trưởng phòng tổng hợp thì nó hoàn toàn phí.
Đây là vấn đề là cái chuyện sử dụng hiện tài thế nào.
Đấy lại phụ thuộc vào năng lực của các đồng chí lãnh đạo.
Các đồng chí giỏi thì các đồng chí sẽ bố trí đúng.
Các đồng chí sẽ để cái bộ máy quản lý.
Là những người mà có thể vẫn giỏi về quản lý.
Nhưng không cần sâu vào chuyên môn.
Còn những cái đội ngũ mà phải nói là rất sâu và rất giỏi chuyên môn.
Mà cứu được rất nhiều mạng sống của dân.
Thì các đồng chí hãy tạo điều kiện hết.
Để các đồng chí có phát huy hết năng lực.
Các đồng chí trong chuyên môn thì tôi cho họ đỡ phí đi.
Đỡ phí lãng phí cho cả bệnh viện.
Mà cái nó phù hợp với toàn bộ cái nguyện vọng của nhân dân.
Và sẽ lại cứu được rất nhiều mạng sống.
Đây là vấn đề tài giỏi của đội ngũ lãnh đạo của bệnh viện.
Bố trí cho đúng, chọn người cho đúng.
Chứ còn tôi nghĩ là một đồng chí, một bác sĩ ngoại khoa giỏi vô cùng.
Cứ suốt ngày các đồng chí phải đi họp, nay đi họp hành chính.
Mai họp phòng quản lý tổng hợp, người kia họp v v.
Nó lãng phí vô cùng.
Bởi vì có khi chỉ một tiếng đồng hồ.
Người ta đã phẫu thuật, người ta đã giải quyết, đã cứu được vài mạng sống rồi.
Thế còn nếu như mà để người ta tập trung cứ suốt ngày họp đôi khi căng thẳng.
Khi vào mổ lại tâm lại không tĩnh nữa.
Thì sẽ gây ra rất nhiều hậu quả.
Cho nên tôi cho rằng là cái chuyện này là cái tài của các đồng chí lãnh đạo bệnh viện.
Khi các đồng chí đã được Bộ Y tế giao.
Thì các đồng chí làm thế nào đấy?
Các đồng chí sắp xếp cho nó đúng chỗ, đúng vị trí.
Và đúng người đúng việc.
Thì tôi nghĩ là sẽ nâng cao được cái năng lực, cái vị trí của bệnh viện lên rất nhiều.
Bác sĩ ở các bệnh viện công lập.
Chuyển sang một môi trường tốt hơn.
Thì đó cũng là một cái nhu cầu chính đáng.
Để đảm bảo về đủ điều kiện cơ sở vật chất.
Cũng như là về phát triển năng lực chuyên môn.
Thế nhưng mà đối tượng chịu thiệt thòi ở đây chính là người bệnh.
Đặc biệt là những người bệnh có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Vậy theo bà thì các bệnh viện công lập.
Thì cần phải có những cái đổi mới ra sao để giữ chân người tài ạ?
Đối với tất cả mọi người dân Việt Nam.
Chắc là không ai ít hơn một lần.
Sẽ hoặc là trực tiếp mình cũng như là chứng kiến người thân của mình.
Vào bệnh viện được điều trị cũng như lên bàn mổ.
Thế thì cái sự khát khao người ta tìm.
Lúc người ta mong ước gì được những thầy giỏi.
Những cái người bàn tay vàng để phẫu thuật cho người thân người ta.
Lúc bây giờ cái mạng sống nó treo sợi tóc rồi.
Cho nên cái sự khao khát để có những người thầy giỏi.
Nó vô cùng lớn.
Thế thì chả lẽ những người nghèo lại không có quyền đấy sao?
Bởi vì lúc bây giờ nếu tôi giả sử.
Các thầy giỏi đi hết các bệnh viện tư nhân rồi.
Bởi vì ở đấy họ được trả lương cao.
Hoặc các vân vân.
Thì tôi cho là rõ ràng sự thiệt thòi của những người.
Nó thể hiện cái chuyện nó không đúng với hiến định mình.
Tức là mình đấy.
Hai nữa là cái bản chất nhân đạo.
Đây là cái bản tính nhân đạo của đất nước ta là như thế.
Tức là dù thế nào nữa.
Dù giàu nghèo chúng ta đều được hưởng cái dịch vụ hiện đại nhất.
Tiên tiến nhất và các thứ.
Thì trong trường hợp này tôi nghĩ là bệnh viện công lập.
Thậm chí là Bộ Y tế.
Các đồng chí phải có những cái gọi là cái cơ chế đặc biệt.
Để đối xử thế nào đây để giữ chân người tài.
Trong trường hợp này tôi nghĩ vấn đề là.
Môi trường làm việc với các bác sĩ, bác sĩ thế nào.
Với các bác sĩ nào.
Hay là vấn đề chế độ đãi ngộ.
Có thể không thể là cứ không phải 3 năm một lần tăng lương.
Có thể 2 năm cũng được.
Nhưng lại các bộ và luật khác lại phải làm sao cho phù hợp.
Ví dụ luật công chức viên chức hay là luật lao động.
Bởi tôi nghĩ là nó cứ chéo nhau thế này.
Cho nên rất khó. Cho nên tôi nghĩ cái này.
Nó cũng liên quan đến chuyện cơ chế chính sách.
Cho nên tôi nghĩ cái này là Quốc hội đôi khi cũng phải quan tâm.
Để làm sao để chúng ta.
Các thầy giỏi, các người giỏi.
Điều trị giỏi, có bàn tay vàng.
Phải ở lại bệnh viện công lập.
Để mọi người dân được đều hưởng.
Vâng, mới đây thì Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo.
Ngay Bộ Y tế là cần phải có những giải pháp kịp thời.
Và ngay lập tức.
Để mà tăng các cái chế độ đãi ngộ.
Đối với đội ngũ nhân viên y tế.
Theo bà thì.
Ngay lúc này thì Bộ Y tế cần phải.
Chủ động như thế nào trong vấn đề này ạ?
Bộ Y tế là những người hiểu nhất.
Các bác sĩ của mình, các nhân viên của mình.
Và đã phải làm việc khó khăn.
Vất vả như thế nào cho bệnh viện.
Cho nên chỉ có các đồng chí mới đưa ra được.
Những cái chế độ chính sách thích hợp nhất.
Thế thì tôi đã nói rồi, tức là.
Cái chế độ chính sách thì có thể đôi khi là nó còn đang.
Ngược với một số các cái bộ luật mà chúng ta đã ra.
Trước thì chính là các đồng chí phải kiến nghị.
Với chính phủ, bởi vì Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo.
Vậy tức là đã thấy được vấn đề thì các đồng chí.
Phải làm ngay đi và cũng kiến nghị.
Các bộ khác như Bộ Tài chính hay là bên bảo hiểm.
Vân vân vân vân. Bộ Lao động vào cuộc.
Luôn cùng với mình để có cái chuyện gì.
Để có những chế độ thích hợp, tôi nói.
Thích hợp mà phải đúng lúc, kịp thời.
Chứ nếu để lâu quá thì tôi nghĩ là sẽ mất.
Cơ hội đi và đến lúc phải nói thật, tức là người ta sẽ.
Chán cuối cùng cho nên là không giữ được.
những người chân những người tài nữa cho nên tôi cho đây là
Một là cơ chế chính sách thích hợp.
Phù hợp và mang tính chất.
Đặc thù nhưng mà phải đúng thời điểm.
Chứ đừng có chậm quá, cho nên tôi cho là cái này là.
Bộ Y tế phải chủ động, bận gì thì bận, hãy ra.
Chỉ có như thế thì các đồng chí mới giữ được.
Tức là các đồng chí không để chảy máu chất xám.
Ngay chính cái đất nước mình và như vậy sẽ.
Sẽ thiệt cho dân. Cảm ơn bà Bùi Thị An.
đã tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay
Và hy vọng là với những thông tin.
Vừa trao đổi thì Bộ Y tế.
Sẽ có những cái quyết sách đúng đắn.
Để giữ chân nhân lực.
Y tế trong hệ thống.
Bệnh viện công lập ạ.
Tiếp sau đây mời quý vị.
Và các bạn cùng đến với những chính sách mới đáng chú ý.
Tạo gánh nặng lên xã hội. Thứ trưởng Bộ Y tế nhấn mạnh, việc tiêm vaccine phòng COVID-19 cho nhóm trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi rất quan trọng.
Các chuyên gia, các nhà khoa học đều thống nhất.
Đây là đối tượng khi các cháu trở lại trường học từ mầm non đến tiểu học hay năm đầu của trung học cơ sở.
Việc lây nhiễm COVID-19 ở trẻ đã tăng lên khi biến chủng Omicron xâm nhập.
Báo Đại biểu Nhân dân thông tin có 25 thủ tục hành chính thiết yếu được ưu tiên tích hợp.
Chia sẻ dữ liệu dân cư với Cổng Dịch vụ Công Quốc gia.
Và hệ thống thông tin giải quyết thủ tục hành chính cấp bộ, cấp tỉnh.
Đó là nội dung của đề án 06 về dữ liệu dân cư.
Theo thông tin, đề án 06 là một trong những kết quả bước đầu về ứng dụng dữ liệu dân cư.
Hệ thống định danh và xác thực điện tử trong chuyển đổi số quốc gia.
Giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030 đã mang lại cho người dân, doanh nghiệp.
Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Bộ Công an cho biết.
Thời gian tới, Bộ Công an tiếp tục đẩy mạnh ứng dụng định danh và xác thực điện tử.
Triển khai đề án 06 thì việc đăng ký sử dụng tài khoản định danh điện tử.
Ngày càng trở nên.
Cần thiết và mang lại nhiều lợi ích rõ rệt cho người dân.
Theo báo Tuổi Trẻ, đà tăng của giá xăng dầu thế giới trong chu kỳ điều hành 10 ngày qua.
Cùng cơ chế vận hành quỹ bình ổn giá đã khiến giá xăng dầu trong kỳ điều hành ngày 1 tháng 4.
Mặc dù được áp dụng giảm thuế bảo vệ môi trường 50% vẫn không thể giảm như kỳ vọng.
Theo thông tin vào đêm ngày 31 tháng 3, kỳ điều hành xăng dầu.
Ngày 1 tháng 4 đã được Liên Bộ Công Thương Tài chính công bố.
Chính thức áp dụng điều chỉnh giá từ 0 giờ thay vì 15 giờ như thường lệ.
Để thực hiện theo nghị quyết số 18 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Về việc giảm thuế bảo vệ môi trường đối với xăng dầu mỡ nhờn.
Có hiệu lực từ ngày 1 tháng 4 đến ngày 31 tháng 12 năm 2024.
Tuy nhiên, trái với dự báo về việc giảm giá xăng dầu tương đương với mức giảm 50% thuế bảo vệ môi trường.
Giá xăng dầu trong nước không những không giảm thấp hơn.
Mà còn tăng mạnh đối với.
Mặt hàng dầu.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng điểm lại những tin chính đã phát trong chương trình An ninh ngày mới sáng nay.
Năm ổ nhóm làm giả giấy phép lái xe ô tô, mô tô với số lượng cực lớn có quy mô liên tỉnh.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ triệt phá.
Công an tp Hà Nội đang tạm giữ 44 đối tượng.
Nhóm cầm đầu gồm 7 đối tượng tuổi.
Từ 22 đến 31.
Tất cả đều trú tại huyện Giao Thủy, Nam Định.
Chương trình giáo dục phổ thông mới.
Ở bậc trung học phổ thông sẽ được bắt đầu.
Triển khai từ năm học 2022 2023.
Đối với lớp 10.
Có rất nhiều điểm đổi mới.
Thay vì 13 môn như hiện nay.
Học sinh lớp 10 sẽ chỉ học 12 môn.
Trong đó có 7 môn bắt buộc và 5 môn tự chọn.
Sẽ có hơn 100 cách chọn tổ hợp môn.
Điều này không chỉ khiến giáo viên.
Mà ngay cả học sinh đều lo lắng.
Đặc biệt với nhiều nhà trường xảy ra vấn đề.
Thiếu giáo viên.
từ ngày mười chín tháng bốn năm hai nghìn hai mươi
Mỗi giảng viên sẽ chỉ cần.
Một loại chứng chỉ bồi dưỡng chức danh nghề nghiệp.
Để được bổ nhiệm và xếp lương.
Theo thống kê từ các bệnh viện công trên cả nước.
Trong năm 2021.
Đã có hàng trăm bác sĩ, điều dưỡng, nhân viên y tế.
Đã nộp đơn xin nghỉ việc.
Nhiều người trong số đó đã chuyển sang.
Các bệnh viện tư để tìm môi trường làm việc tốt hơn.
Cùng với mức thu nhập cao hơn.
Điều này gây ra nhiều khó khăn cho các bệnh viện.
Khi thiếu hụt nguồn nhân lực.
Ảnh hưởng rất lớn đến công tác khám chữa bệnh.
Phát triển các kỹ thuật cao.